Kính thưa quý vị, qua gần một tuần xét xử, chiều ngày 17 tháng 2, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án.
Đối với các bị cáo vụ án sai phạm trong đấu thầu tại Sở Y tế Cần Thơ.
Hai cựu giám đốc Sở Y tế Cần Thơ là bà Bùi Thị Lệ Phi và ông Cao Minh Chu.
Chủ tịch Hội đồng sáng lập NSG Group Hoàng Thị Thúy Nga và 17 bị cáo khác.
Bị viện kiểm sát cáo buộc thông đồng trong thực hiện bốn gói thầu tổng giá trị gần 90 tỷ đồng.
Gây thiệt hại gần 33 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên án Hoàng Thị Thúy Nga, Bùi Thị Lệ Phi 8 năm tù.
Cao Minh Chu 7 năm tù, Kim Trọng Đoàn 5 năm tù, Hồ Phương Quỳnh 4 năm tù.
Lê Huy Bình 4 năm tù, Lương Tấn Thành 3 năm tù, Nguyễn Viết Hồng 3 năm 6 tháng tù.
Đặng Xuân Minh 3 năm 6 tháng tù, Đoàn Thị Nở 3 năm tù, Lê Thành Hưng 2 năm 6 tháng tù.
Hoàng Ngọc Hồng Phúc 3 năm tù, Nông Thị Bích Sửu 2 năm 6 tháng tù, Hoàng Hà Anh 2 năm tù.
Phùng Thị Dương 2 năm tù, Nguyễn Quốc Việt 2 năm 6 tháng tù, Nguyễn Duy Hùng 2 năm tù.
Vũ Quang Ngọc 2 năm 6 tháng tù, Tạ Trường Xuân 2 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Bảo Trân được hưởng 2 năm tù treo.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga phải bồi thường hơn 29 tỷ đồng.
Tuy nhiên khi cấn trừ, bị cáo Nga chỉ còn bồi thường hơn 27 tỷ đồng.
Về việc bị cáo Nga đưa tiền 3 tỷ 200 triệu đồng cho Phi và 200 triệu đồng cho Chu.
Hội đồng xét xử xét thấy việc này nếu có cần xem xét trong hành vi khác.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử tiếp tục đề nghị cơ quan điều tra làm rõ hành vi đưa nhận tiền của các bị cáo Nga, Phi, Chu.